Bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 tổ chức tại Bangkok, Thái Lan.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp với Thủ tướng Thái Lan và Tổng thống Indonesia.
Tại cuộc gặp Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha, hai thủ tướng nhất trí phối hợp sớm xây dựng chương trình hành động.
Làm cơ sở tiếp tục triển khai hiệu quả, thực chất và toàn diện quan hệ đối tác chiến lược tăng cường Việt Nam Thái Lan trong giai đoạn mới.
Hai bên nhất trí phối hợp thúc đẩy triển khai các cơ chế hợp tác song phương quan trọng trong năm 2019.
Đặc biệt là cuộc họp nội các chung lần thứ tư tại Việt Nam.
Hai thủ tướng khẳng định quyết tâm thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại.
Hướng tới mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều đạt 20 tỷ usd vào năm 2020 và cán cân thương mại cân bằng hơn giữa hai nước.
Hai thủ tướng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường kết nối giữa Việt Nam và Thái Lan.
Cũng như với các nước khác trong tiểu vùng Mekong thông qua các dự án kết nối đường bộ, đường thủy.
Nhằm phục vụ hợp tác giao thương, giao thông vận tải, du lịch và giao lưu nhân dân giữa các nước trong khu vực.
Tại cuộc gặp Tổng thống Indonesia Joko Widodo, hai nhà lãnh đạo khẳng định quyết tâm phối hợp thực hiện hiệu quả chương trình hành động.
Triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp trên tất cả các kênh, đẩy mạnh giao lưu nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tạo thuận lợi hơn nữa cho hàng hóa xuất khẩu của nhau, hạn chế áp dụng rào cản thương mại.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh việc tiếp tục thúc đẩy đàm phán phân định vùng đặc quyền kinh tế giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Indonesia xử lý thỏa đáng vấn đề tàu cá ngư dân của Việt Nam trên tinh thần hữu nghị nhân đạo.
Theo luật pháp thông lệ quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường phối hợp lập trường tại các diễn đàn đa phương, nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt trong năm 2020, khi hai nước cùng là ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.